Trí hội đàm cấp cao với Hàn Quốc để thảo luận về kế hoạch tổ chức hội nghị thượng đỉnh liên triều dự kiến diễn ra vào cuối tháng 4 tới. Tổ chức đoàn và đoàn viên thanh niên công an nhân dân đã luôn phát huy truyền thống đâu đảng cần thanh niên có, việc gì khó có thanh niên, đóng góp tích cực trong cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự. Đó là khẳng định của Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại buổi lễ gặp mặt thanh niên công an tiêu biểu năm 2017 vừa diễn ra tại Hà Nội.
Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt biểu dương những thành tích, chiến công mà tổ chức đoàn, đoàn viên thanh niên công an đã đạt được trong năm vừa qua.
Đặc biệt chúc mừng 20 gương được Bộ Công an trao giải thưởng Thanh niên Công an tiêu biểu năm 2022.
Những thành tích chiến công của các đồng chí đã tô thắm thêm truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân anh hùng.
Các đồng chí đã ngày đêm là lăn lộn khắc phục khó khăn, gian khổ để hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ của mình được giao.
Tôi cho rằng những cái thành tích, những chiến công của các đồng chí đạt được trong cái thời gian vừa qua.
Đó chính là những bông hoa tươi thắm để tô thắm thêm ngày càng đẹp hơn cái truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an nhân dân Việt Nam anh hùng.
Và cũng góp phần để xây dựng cái hình ảnh.
Lực lượng Công an nhân dân Việt Nam của chúng ta, như khẩu hiệu chúng ta đề ra, như cái mục tiêu chúng ta phấn đấu, đó là nhân văn, bản lĩnh, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa thời kỳ hội nhập quốc tế sâu rộng.
Đòi hỏi lực lượng công an nhân dân phải luôn chủ động trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Vì vậy, cần tăng cường công tác giáo dục chính trị, tư tưởng, bồi đắp lý tưởng, ước mơ, hoài bão, niềm tin, khát vọng cao đẹp cho đoàn viên thanh niên công an.

Trí tuệ, sức lực, tinh thần xung kích, tình nguyện, khơi dậy tiềm năng to lớn của tuổi trẻ.
Trong các mặt công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch vững mạnh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng và mong muốn bằng ý chí, tài năng và nghị lực sáng tạo.
Tinh thần sung kích, tình nguyện của tuổi trẻ, đoàn viên, thanh niên công an nhân dân.
Sẽ tiếp tục lập được nhiều chiến công, thành tích to lớn hơn nữa.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân gửi gắm.
Chiều nay tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã dự buổi gặp mặt các cán bộ lãnh đạo và nguyên lãnh đạo tỉnh Quảng Nam.
Nhân kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng tỉnh Quảng Nam, 24 tháng 3 năm 1975, 24 tháng 3 năm 2018.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vui mừng.
Khi thấy quê hương Quảng Nam ngày càng phát triển, đời sống nhân dân không ngừng được nâng cao.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương tinh thần đoàn kết.
Nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Nam trong thời gian qua.
Đã cùng chung tay phát triển kinh tế xã hội, giữ vững an ninh quốc phòng.
Thủ tướng nhấn mạnh, tỉnh Quảng Nam nên chú trọng đến phát triển ngành du lịch.
Từng bước đưa ngành công nghiệp không khói đóng góp ngày một lớn hơn trong tổng thu ngân sách của địa phương.
Mặc dù đã đạt được những thành quả đáng ghi nhận, song Thủ tướng lưu ý.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Nam không được chủ quan để tự hài lòng với những kết quả đã đạt được.
Mà phải không ngừng phấn đấu, nỗ lực hơn nữa trong việc phát triển quy mô nền kinh tế.
Phấn đấu đến năm 2025, Quảng Nam tăng gấp đôi quy mô nền kinh tế, trở thành tỉnh khá giả về thu nhập.
Cùng với Quảng Ngãi và Đà Nẵng có sức lan tỏa trong ba lĩnh vực là công nghiệp thông minh, du lịch, kinh tế.
Bên cạnh quá trình phát triển, Quảng Nam cần chống lại các nguy cơ như nguy cơ tụt hậu.
Diễn biến hòa bình, tăng tỷ lệ đói nghèo ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Sáng nay, Đoàn Thanh niên Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã tới dâng hương dâng hoa.
Tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Tại xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn viên thanh niên Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Đã kính cẩn dâng hương, dâng hoa, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao của người.
Đã cống hiến cả cuộc đời cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Mỗi đoàn viên thanh niên nguyện tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước, với Tổ quốc và nhân dân.
Ra sức thi đua học tập, rèn luyện, nỗ lực phấn đấu, lập thêm nhiều chiến công, thành tích mới.
Trong phong trào học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Cũng trong dịp này, đoàn đã trao tặng 3 suất quà cho gia đình có công với cách mạng.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thôn Chùa Nguộn, xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Nhằm phát động phong trào tháng thanh niên, sáng nay Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Bệnh viện 199 Bộ Công an phối hợp với Thành đoàn Đà Nẵng đã tổ chức ngày hội hiến máu tình nguyện.
Với sự tham gia của nhiều đơn vị trong lực lượng vũ trang trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Với thông điệp giọt máu nghĩa tình vì đồng đội thân yêu.
Ngay từ sáng sớm, hơn 250 cán bộ chiến sĩ thuộc đoàn viên thanh niên trong các lực lượng vũ trang trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã có mặt tại bệnh viện 199 để tham gia đăng ký hiến máu tình nguyện.
Nhằm chia sẻ những giọt máu đào với những người bệnh cần máu.

Những giọt máu của các đồng chí sẽ giúp đỡ được cho những người đang cần máu.
Đây là phong trào rất là ý nghĩa và theo tôi thì cụm hoạt động đoàn tại miền Trung đã rất tích cực và anh em đã đến đây từ sáng để đợi và hy vọng rằng chúng tôi sẽ giúp đỡ được cho nhiều người.
Đây là một hoạt động vô cùng ý nghĩa và thiết thực, thể hiện nghĩa cử cao đẹp, tinh thần nhân đạo, nhân văn và lòng nhiệt huyết của các cán bộ chiến sĩ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng. Bên cạnh đó, chương trình cũng góp phần kết nối cộng đồng trong tình nhân ái và trách nhiệm, đưa hoạt động hiến máu tình nguyện có sức lan tỏa và phát triển rộng rãi hơn. Thông qua cái chương trình hiến máu tình nguyện này á, thì cũng muốn là mục đích là giáo dục cho các cái đoàn viên thanh niên có cái ý thức là cống hiến cái giọt máu của mình vì cái đồng đội yêu thương, vì những cái bệnh nhân mà trong cái lúc hoạn nạn người ta cần những cái điều kiện đó để mình giúp đỡ. Qua đó thì cũng thắt chặt cái tình đoàn kết trong đơn vị, giữa đơn vị và giữa.
Dự kiến sẽ có khoảng 250 đến 300 đơn vị máu được hiến tặng trong ngày hôm nay.
Toàn bộ lượng máu này sẽ được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng để phục vụ cho những bệnh nhân cần máu.
Tiếp thêm cho họ niềm tin, hy vọng và nghị lực để vượt qua những nỗi đau của bệnh tật.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Các lực lượng và chính quyền địa phương đang khẩn trương tìm kiếm hai thuyền viên mất tích.
Trong vụ tàu cá bị chìm trên vùng biển Bạc Liêu, đồng thời triển khai các biện pháp trục vớt tàu chìm.
Trước đó vào lúc 5 giờ sáng ngày hôm qua 23 tháng 3, trên vùng biển Bạc Liêu đã xảy ra vụ chìm tàu cá làm hai người mất tích.
Tàu cá do ông Hoàng Biểu làm chủ kiêm thuyền trưởng đang trên đường vào đất liền.
Khi còn cách cửa biển Gành Hào khoảng 5 hải lý thì gặp sóng to gió lớn nên bị lật úp chìm tàu.
Khi xảy ra tai nạn, trên tàu có 8 thuyền viên, rất may là một tàu cá đang hoạt động ở khu vực lân cận.
Đã kịp thời cứu được 6 người đưa vào bờ an toàn, hiện còn hai thuyền viên vẫn đang mất tích.
Về vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng tại trung cư Carina Plaza, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh khiến 13 nạn nhân tử vong.
Sở Y tế Tp Hcm cho biết đến sáng ngày hôm nay vẫn còn 44 nạn nhân đang được điều trị tại các bệnh viện.
Cụ thể tại.
Bệnh viện Nguyễn Tri Phương còn 12 bệnh nhân, hai bệnh nhi cũng được xuất viện trong ngày hôm nay 24 tháng 3.
Tại bệnh viện Triều An hiện chỉ còn một trường hợp điều trị chấn thương chỉnh hình.
Bệnh viện Nhi Đồng 1 cũng còn 2 trẻ đang điều trị và một bệnh nhi mới nhập viện.
Bệnh viện quận 6 đang điều trị 7 ca.
Thông tin từ Bệnh viện Quốc tế City cho biết hiện bệnh viện này còn 15 bệnh nhân đang được tiếp tục điều trị theo dõi.
bệnh viện trợ rẫy đang điều trị cho mười một bệnh nhân

Trong khi người dân vẫn còn chưa hết bàng hoàng về vụ cháy nghiêm trọng tại trung cư Carina Plaza.
Thì chiều ngày hôm nay, một vụ cháy khác lại xảy ra tại khách sạn Hạnh Long, số 1025 đến 1029 đường Trần Hưng Đạo, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hồ Chí Minh đã phải điều động xe thang và nhiều xe chuyên dụng đến hiện trường để giải cứu 19 người trên các tầng cao.
Trước đó, khách sạn này bất ngờ phát hỏa ở khu vực tầng 3.
Ngay khi có mặt tại hiện trường, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 8 với sự tăng cường của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 1.
Nhanh chóng triển khai lực lượng để dập lửa, triển khai các phương án thoát khói và vận hành xe thang lên các tầng cao để cứu người.
Một nhóm cán bộ chiến sĩ tiếp cận bằng thang bộ.
Song song với đó, nhiều người khác đã dùng thang tiếp cận các tầng để giải cứu các nạn nhân bị mắc kẹt.
Vụ cháy được xác định tại phòng làm việc của kế toán khách sạn ở tầng 3.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã giải cứu an toàn cho 19 người, trong đó có 11 du khách người nước ngoài và 8 người Việt Nam.
Rất may là không có thiệt hại về người. Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ trong thời gian sớm nhất.
Liên quan đến vụ cháy quán karaoke tại số 68 Trần Thái Tông xảy ra vào cuối năm 2016 khiến 13 người tử vong.
Dự kiến ngày 26 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ mở lại phiên xét xử sơ thẩm vụ án.
Vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Trước đó, phiên tòa sơ thẩm sáng ngày 8 tháng 1 năm 2018, hội đồng xét xử quyết định trả hồ sơ điều tra bổ sung để xác định mức độ thiệt hại.
Cũng như yêu cầu bồi thường của chủ sở hữu các nhà liền kề với quán karaoke 68, làm rõ trách nhiệm của người liên quan có tên Nguyễn Hữu Long.
Đây là người cùng góp vốn với vợ chồng Nguyễn Diệu Linh và tham gia thuê người thi công phần cách âm quán karaoke.
Vụ cháy xảy ra vào chiều ngày 1 tháng 11.
Năm 2016 tại quán karaoke ở phố Trần Thái Tông, thành phố Hà Nội, làm 13 người chết, 4 căn nhà bị cháy rụi, một số ô tô, xe máy dựng trên vỉa hè cũng bị thiêu rụi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang cho biết đơn vị vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Phạm Hữu Nghi, sinh năm 1998.
Và Lê Quang Quốc, sinh năm 1996, cùng trú tại xã Định Mỹ, huyện Thoại Sơn, để tiếp tục điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 17 h 45 phút ngày 22 tháng 3, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh An Giang trong khi tuần tra phát hiện Lê Quang Quốc điều khiển xe máy chở Phạm Hữu Nghị ở phía sau có biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng tiến hành dừng phương tiện kiểm tra. Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện thu giữ trên người Nghị hai bọc ni lông, bên trong có chứa tinh thể màu trắng, trọng lượng khoảng 10 gram.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận số tinh thể màu trắng nói trên là ma túy đá.
Mà các đối tượng vừa mua ở thành phố Long Xuyên, trên đường về thì bị bắt quả tang.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều dụng cụ dùng để phân lẻ ma túy đá cùng các tăng vật liên quan khác.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp theo là thông tin lực lượng chức năng triệt phá các vụ đánh bạc tại Thừa Thiên Huế và Bắc Ninh.
Tại Thừa Thiên Huế, đội cảnh sát hình sự công an thị xã Hương Trà cho biết đã liên tiếp bắt quả tang nhiều đối tượng có hành vi đánh bạc.
Khoảng 10 giờ ngày 23 tháng 3, đội cảnh sát hình sự và công an phường Tứ Hạ đã phát hiện bắt quả tang 4 đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức cào tố tại một nhà nghỉ trên địa bàn.
Lực lượng công an tạm giữ một bộ bài tú lơ khơ, điện thoại di động và trên 10 triệu đồng.
Trước đó ngày 20 và 21 tháng 3, Công an thị xã Hương Trà, Công an huyện Phú Lộc đã liên tục bắt quả tang nhiều đối tượng có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa, tạm giữ số tiền hàng chục triệu đồng.
Hiện công an thị xã Hương Trà đang tiếp tục củng cố hồ sơ để điều tra, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tại Bắc Ninh, Công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh phối hợp với các ban ngành, đoàn thể xã Tam Giang đưa ra kiểm điểm trước sân 10 đối tượng có hành vi đánh bạc trái phép.
Trước đó ngày 22 tháng 3, Công an huyện Yên Phong bắt quả tang tại nhà đối tượng Chu Văn Mão, sinh năm 1988, ở xã Tam Giang, huyện Yên Phong.
Chín đối tượng đang có hành vi đánh bạc ăn tiền dưới hình thức sóc đĩa, thu giữ hơn 15 triệu đồng và nhiều tang vật liên quan phục vụ việc đánh bạc.
Hiện cơ quan điều tra đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 10 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Việc đưa các đối tượng trên ra kiểm điểm trước dân nhằm răn đe, giáo dục để các đối tượng này thấy được những hành vi, việc làm sai trái của mình mà khắc phục sửa chữa.
Công nghệ 4.0 bao gồm các hệ thống không gian mạng thực ảo nhằm trang bị kiến thức phòng ngừa tội phạm công nghệ cao cho những chủ nhân tương lai của đất nước.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Bộ Công an đã tổ chức một sự kiện truyền thông phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội cho đối tượng là học sinh trung học phổ thông tại tỉnh Lâm Đồng.
Hoạt động này đã được đông đảo kem học sinh, thầy cô giáo và các bậc phụ huynh nhiệt tình hưởng ứng.